Liên quan đến các vụ phá rừng quy mô lớn tại một số xã của huyện Ea Kar do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea Kar quản lý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam 4 lãnh đạo cán bộ của công ty.
Bốn đối tượng bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng gồm Nguyễn Hồng Mạnh, 52 tuổi, trú tại huyện Ia Ca.
Nguyên chủ tịch kiêm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea, Phan Văn Đức, 46 tuổi, trú tại huyện Krông Pắc.
Nguyên phó giám đốc phụ trách công tác quản lý bảo vệ rừng. Nguyễn Văn Vũ, 45 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Nguyên trưởng phòng kỹ thuật quản lý và bảo vệ rừng. Phạm Văn Kỳ, 58 tuổi, trú tại huyện Ea Kar, nguyên phân trưởng phân trường 3.
Theo cơ quan chức năng, các đối tượng là lãnh đạo, cán bộ có chức trách trong việc quản lý, bảo vệ rừng nhưng chưa làm tròn trách nhiệm trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo và phối hợp với cơ quan chức năng để quản lý, bảo vệ rừng.
Tháng 3 năm 2018, cơ quan chức năng đã phát hiện hàng loạt diện tích rừng phòng hộ tại tiểu khu 70, thôn 16, xã Cư Bông, huyện Ea Kar, thuộc lâm phần công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea Kar quản lý, bị chặt phá.
tháng ba năm hai nghìn mười tám cơ quan chức năng đã phát hiện hàng loạt diện tích rừng phòng hộ tại tiểu khu bảy mươi thôn mười sáu xã cư bông huyện eak thuộc lâm phần công ty trách nhiệm hiếu hạn một thành viên lâm nghiệp eak quản lý bị chặt phá